Xe công nghệ sẽ phải đeo màu bằng cách gắn một hộp đèn ở trên nóc xe.
Đây là một nội dung đang nhận được nhiều ý kiến khác nhau trong bản dự thảo sửa đổi Nghị định số 86.
Vừa được Bộ Giao thông Vận tải chỉnh chính phủ.
Anh Nguyễn Văn Tuấn làm việc ở một công ty trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Nhà có chiếc ô tô 4 chỗ nên sau khi tan làm, anh tranh thủ mở ứng dụng để chạy GrabCar kiếm thêm thu nhập.
Ngay khi biết được thông tin taxi công nghệ phải gắn màu.
Anh Tuấn cho rằng quy định này sẽ làm khó và đánh đồng người chạy xe công nghệ với giới chạy xe taxi truyền thống. Các cái nước phát triển khác thì họ vẫn để nguyên là xe không mào, tự dưng về Việt Nam mình nó lại bắt lắp mào vào giống y chang cái xe taxi truyền thống thì là nó bị tụt lùi với công nghệ đi. Bây giờ xe tư mình làm công nghệ chỉ là cái xe mình làm cái thời gian rảnh.
Không muốn quản lý và bó buộc vào bất kỳ một hình thức nào cả. Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam, đơn vị tham mưu với Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc quy định taxi công nghệ phải đeo màu, gắn phù hiệu như taxi truyền thống cho rằng.
Quy định này phải bảo đảm việc công bằng về điều kiện kinh doanh cùng ngành nghề.
Và công tác quản lý của lực lượng chức năng trên đường.
Hiện nay trên cái thị trường taxi được Grab đã chiếm tới trên 50% thị phần. Còn là các cái đơn vị khác cũng rất nhiều đơn vị áp dụng công nghệ kết nối các thứ vào.
Nhưng mà vì chỉ chậm chân một bước thôi.
Và người ta chấp hành đầy đủ các cái điều kiện kinh doanh.
Thì là cái thị phần của người ta ngày càng nó bị thu hẹp lại.
Thì dù anh áp dụng công nghệ nhưng mà anh cũng phải theo một cái điều kiện kinh doanh chung.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia về lĩnh vực vận tải cho rằng.
Mục đích của việc nhận diện phương tiện nhằm đáp ứng nhu cầu của ba đối tượng.
Khách hàng, đơn vị quản lý thuế và lực lượng kiểm tra.
Về phía khách hàng, họ không có nhu cầu nhận diện xe.
Vì mọi thông tin đã được minh bạch qua ứng dụng.
Việc gắn phù hiệu màu xe hay không.
Cũng không có ý nghĩa gì đối với các đơn vị quản lý thuế.
Vì công tác truy thu thuế phải xử lý tại nguồn là doanh nghiệp.
Nhận diện đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Thì cái này ngược với cái cơ chế hiện nay là đang phát triển.
Thì chúng ta không nên dùng mắt thường để đi quan sát, để đi nhận diện.
Chúng ta nên có.
Những quy định khuyến khích các hãng taxi hiện tại ứng dụng cái công nghệ như Grab.
Bên cạnh đó, cũng theo các chuyên gia giao thông.
Vấn đề quản lý ở đây không phải là gắn màu hay không gắn màu mà là bình đẳng.
Bình đẳng ở đây là bình đẳng về nghĩa vụ nộp thuế, chất lượng dịch vụ cho khách hàng.
Bộ Giao thông không thể ép người tiêu dùng ăn mãi một món được.
Taxi công nghệ hay taxi kiểu cũ có những ưu nhược điểm và người tiêu dùng sẽ là người lựa chọn.
Bởi vậy không có lý do gì bắt taxi công nghệ phải gắn